Kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong đêm nay và sáng mai, khu vực Bắc Bộ có mưa rào và dông rải rác.
Ban ngày, các tỉnh phía Tây Bắc Bộ vẫn có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất là 34 ba mươi bảy độ, có nơi trên 37 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trời nhiều mây, có mưa rông ở vùng núi vào đêm và sáng sớm.
Cục bộ có nơi mưa với lượng mưa rông khá.
Do có mưa nên nền nhiệt độ thấp hơn các tỉnh phía Tây của khu vực, cao nhất từ 31 đến 34 độ.
Tại khu vực từ Thanh Hóa đến Phú Yên tiếp tục chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên dự báo là ngày mai vẫn có nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Có nơi đặc biệt gai gắt với nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Độ ẩm tương đối thấp từ 35 đến 40%, nguy cơ xảy ra cháy nổ ở khu vực dân cư và cháy rừng.
Các khu vực còn lại của Trung Bộ, các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Thời tiết có phần dễ chịu hơn với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Giao động từ 32 đến 35 độ, nắng nóng chỉ xuất hiện cục bộ và mưa rào và rông xảy ra vài nơi vào thời điểm chiều tối và đêm.
Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục duy trì trạng thái ít mưa, ngày trời nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên phổ biến từ 33 đến 36 độ, có nơi trên 36 độ.
Còn khu vực Nam Bộ thì nhiệt độ cao nhất trong ngày là 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ, cảnh báo cháy nổ ở mức rất cao.
Trên hầu khắp biển.
Đông, bao gồm cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, phổ biến ít mưa, gió thịnh hành dưới cấp.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá mức 35 độ.
Khu vực Hà Nội, đêm và sáng nhiều mây không mưa, ngày giảm mây trời nắng, gió đông nam đến nam cấp.
2, cấp 3, nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ.